Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Hoàng Thị Bình, trú tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ ngày 11 tháng 7, Công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh liên tục nhận được đơn của nhiều cá nhân.
Tố cáo Hoàng Thị Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được biết, Hoàng Thị Bình là kế toán trưởng của một công ty đóng trên địa bàn huyện Nghi Xuân.
Hoạt động buôn bán vật liệu xây dựng.
Bình được giao điều hành tự quyết định việc nhập hàng và ký hợp đồng giao dịch với khách hàng.
Bình đã vay tiền cá nhân với lãi suất cao để nhập vật liệu xây dựng.
Vay lãi suất cao từ nhiều người khác để trả tiền vay trước đó và cung cấp vật liệu cho khách hàng.
Đến thời điểm hiện tại, hơn 100 người bị hại ở hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đã gửi đơn tố cáo đến cơ quan điều tra, tổng tài sản thiệt hại hơn 40 tỷ đồng.